Mời quý vị cùng cập nhật số liệu về tình hình COVID-19 tại nước ta.
Trong 325 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 25 tháng 5, có số ca điều trị khỏi là 267 ca.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 47 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 7 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.412 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 58 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.523 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 6.831 người.